Bộ Thương mại Mỹ DOC vừa áp thuế chống bán phá giá với cá tra Việt Nam trong kết quả cuối cùng của đợt xem xét hành chính lần thứ 14.
Đối với các lô hàng cá tra Việt Nam nhập khẩu vào Mỹ từ năm 2016 đến năm 2017.
Theo đó, mức tăng cao nhất là công ty cổ phần Hùng Vương từ mức 0 usd một kg ở kết quả sơ bộ lên mức 3,87 usd một kg.
Còn bốn doanh nghiệp xuất khẩu cá tra khác bị áp mức thuế 1,37 usd một kg.
Mức thuế xuất áp dụng cho các doanh nghiệp ngoài danh sách nói trên là 2,39 usd một kg.